Thưa quý vị, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh quần áo tại số nhà 83 trên đường Nguyễn Văn Cừ.
Do Dương Văn Cao và vợ là Hoàng Thị Mỹ Hằng làm chủ, cùng một số đối tượng đang có hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng viễn thông.
Lực lượng công an thu giữ 10 bộ máy tính, 11 điện thoại di động, nhiều gói bưu phẩm đựng sim điện thoại, hơn 1.000 thẻ sim điện thoại và sim data.
Cùng nhiều vật dụng là thẻ bùa, giấy chứng nhận công đức, vật phẩm phong thủy.
Các đối tượng khai đã mua data là danh sách thông tin khách hàng và phôi sim không còn giá trị sử dụng.
Sau đó giả danh là nhân viên nhà mạng, gọi điện thoại tư vấn, lừa bán các sim không còn sử dụng hoặc là giả cô đồng.
Trào bán các vật phẩm phong thủy giá trị thấp được cúng bùa chú cho những người nhẹ dạ cả tin với giá trị cao nhằm chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2019 đến nay, với thủ đoạn như trên, các đối tượng đã lừa đảo gần 60.000 bị hại ở 40 tỉnh thành trên cả nước và chiếm đoạt số tiền gần 14 tỷ đồng.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam các đối tượng là Nguyễn Anh Kiệt, Nguyễn Hoàng Phương, Nguyễn Thị Mỹ Ngân và Nguyễn Thị Phương Yến.
Trần Thanh Toàn.
Hồ Quốc Tấn Hiệp và Đỗ Minh Tân để điều tra về các hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Kiệt và Phương bị bắt quả tang đang cất giữ hai gói chứa 36 viên ma túy tổng hợp tại căn nhà ở khu phố 2A, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục kiểm tra một căn phòng ở tầng 2 của ngôi nhà này, lực lượng công an phát hiện 8 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy cùng với một gói ma túy và một số vật dụng có liên quan.
cơ quan công an xác định căn nhà trên được kiểm tra và tìm ra những vật dụng có liên quan
Kiệt và Phương thuê lại, sau đó thiết kế thành điểm sử dụng ma túy.
Được biết, địa điểm trên các đối tượng Hiệp, Tân, Toàn bỏ tiền ra mua ma túy, sau đó cùng với các đối tượng còn lại đến thuê nhà của Kiệt và Phương để cùng nhau sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, cứ theo quy luật hàng năm thì thời gian cận Tết Nguyên đán, một số loại tội phạm thường có diễn biến phức tạp khó lường.
Và để đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lực lượng hình sự thành phố Vinh, công an tỉnh Nghệ An đã và đang tập trung lực lượng.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phòng ngừa đấu tranh mạnh với tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội.
Từ việc ra soát, đưa vào danh sách theo dõi những đối tượng có tiền án tiền sự, lực lượng hình sự công an thành phố Vinh đã kịp thời bắt giữ không ít đối tượng ngựa quen đường cũ.
Điển hình, ngày 22 tháng 12 năm 2022, Công an thành phố đã bắt giữ Lê Văn Thi khi đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản như TV, bình nóng lạnh với trị giá gần 200 triệu đồng.
Thì đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Dự báo gần Tết, tội phạm trộm cắp tài sản sẽ hoạt động mạnh hơn.
Chính vì vậy, lực lượng hình sự công an thành phố Vinh đã chủ động các phương án.
Trong đó, việc nâng cao ý thức người dân trong bảo vệ tài sản là biện pháp phòng ngừa quan trọng.
Vừa rồi thì phường Văn Bầu cũng đã triển khai đến các khối dân cư.
Để mà phối hợp cùng các công an để tổ chức là kiểm tra.
Kiểm soát và quản lý trên địa bàn để bảo đảm trật tự an ninh của khối xóm.
Rồi khu dân cư trên địa bàn.
Và về phía khối xóm thì cũng rất là nhiệt tình và rất là ủng hộ.
Tinh thần là đấu tranh phòng chống tội phạm trong dịp Tết.
Cùng với tội phạm truyền thống, lực lượng hình sự cũng tăng cường đấu tranh mạnh trên không gian mạng.
Nhất là truy quét các đường dây đánh bạc.
Chiến công mới nhất ngày bảy tháng 12 năm 2022.
Lực lượng hình sự đã triệt phá đường dây do Nguyễn Đình Quân tổ chức đánh bạc.
Với số tiền giao dịch hơn 2.000 tỷ đồng.
riêng trong thời gian diễn ra world cup hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022, đường dây do Nguyễn Đình Quân thiết lập có hàng chục đại lý.
Tổ chức cho hàng trăm con bạc tham gia đặt cược.
Số điểm đặt cược là 1 triệu điểm.
Tăng số đánh bạc khoảng hơn 300 tỷ đồng.
Thì em có liên hệ một đối tượng Cường ở bên Campuchia.
Và lấy một tài khoản super.
Master em về em phân ra nhiều tài khoản đại lý em cấp cho người dùng.
Qua hình thức cá độ trên các trang mạng.
Cá độ bóng 88 và Viva 88.
Con bạc vào các trang mạng mà đăng nhập tài khoản.
Và cá cược các kèo trên dưới tài xỉu.
Góc, măn và kèo chính của các giải đấu của nhà cái đưa ra.
Sau hơn một tháng ra quân tấn công chấn áp tội phạm.
Lực lượng hình sự công an thành phố Vinh.
Đã điều tra làm rõ 6 vụ, 5 đối tượng.
Dù còn nhiều khó khăn, vất vả.
Thường xuyên di chuyển các địa bàn.
Trực chiến 100% quân số.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng hình sự.
Đều nêu cao quyết tâm vì nhân dân phục vụ.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự thì.
Cũng đã quyết tâm.
Không kể giờ giấc ngày đêm.
Và đồng thời là chúng tôi cũng đã tổ chức.
Trực ban trực chiến 100% quân số.
Để đảm bảo cho công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
để đảm bảo cho công tác
Đảm bảo cho một cái Tết cho người dân.
Được vui xuân đón Tết trong sự yên bình nhất.
Cùng với những nỗ lực của ngành chức năng.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân.
Cần tăng cường tinh thần cảnh giác.
Với các loại tội phạm.
Và tự giác thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Chung tay cùng với lực lượng công an.
Tham gia phòng chống tội phạm.
Thưa quý vị, như ở bản tin trước chúng tôi đã thông tin.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đã nhận được tin báo có một bé trai 10 tuổi.
Bị ngã rơi vào lỗ.
Trụ đóng bê tông.
Với chiều sâu khoảng 30 mét.
Ở công trình đang thi công.
Và cho đến thời điểm hiện tại thì.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Tháp.
Vẫn đang cố gắng giải cứu.
Thế nhưng vẫn chưa thể tiếp cận được với nạn nhân.
Nói chung là công tác cứu nạn.
Hộ hiện nay thì báo với em.
Nói chung là theo cái tình huống.
Hiện nay thì chúng ta chỉ có sử dụng.
Dùng một là khoan.
Khăn cũng nhồi.
Để cho nó lỏng.
Cọc để kéo ra.
Là rút.
Cái cọc.
Khoảng 34 mét trở lên thôi.
Hiện nay chúng ta không thể nào.
Mà xuống để cứu.
Theo cái đường.
Mà bé nó khóc xuống được.
Đến nay là chỉ sử dụng cái.
Sử dụng
Dùng cẩu để.
Cái cọc nó lên.
Chúng ta mới sử dụng là.
Tháo từng khớp.
Tới khúc nào thì ta cắt.
Lúc đó thì.
Ta lấy cháo ra.
Thôi chứ không có. Cái
Cái phương án nào khác ngoài.
Cái phương án tối ưu này.
Nói chung thì cái khả năng sống.
Thì nói chung mình cũng còn hy vọng thôi em.
Tất nhiên mình cũng có.
Cái công tác làm theo.
Đúng bài bản.
Thả oxy xuống để tạo một cái oxy.
Trong cái cống đó.
Để cho cháu.
Với cháu để.
Có cái oxy.
Để cháu có cái.
Được cái khí thở.
Cho nó ổn định.
Đừng có cái mình.
Thời gian làm nhanh chừng nào.
Để hy vọng.
Đây đây đây.
Cháu nó còn được.
Tức là từ hôm qua tới giờ.
Mọi công tác mình làm mình tranh thủ khẩn trương và cố gắng như thế nào? Nói chung.
Thế.
Cố gắng hết sức.
Huy động hết sức lực lượng.
Để chúng ta.
Để tranh thủ.
Sớm nhất.
Ekta.
Nói chung là.
Theo 1K này.
Anh em mệt.
Khoảng chừng 5-6 tiếng, 6.
Thay đổi cái.
Đảm bảo sức khỏe.
Để thay đổi.
Để kịp thời.
Công tác.
Vâng, và những thông tin.
Tiếp theo của vụ việc.
sẽ liên tục được chúng tôi
cập nhật trong những bản tin
Xin được chuyển sang.
Thông tin khác.
Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Vừa ra quyết định.
Tạm đình chỉ.
Toàn bộ hoạt động kinh doanh.
Dịch vụ kiểm định.
Xe cơ giới.
Đơn vị đăng kiểm.
Xe cơ giới 99.
Tỉnh Bắc Ninh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời hạn là 3 tháng.
Lý do được.
Cục đăng kiểm chỉ ra.
Là cả hai đơn vị đăng kiểm trên.
Đã vi phạm quy định.
Tại Nghị định số 135.
Ngày tám tháng mười.
Của Chính phủ.
Quy định về.
Kinh doanh dịch vụ.
Kiểm định xe cơ giới.
Quyết định này có hiệu lực.
Kể từ ngày hôm nay.
Mùng 1 tháng 1.
Đến hết ngày 31 tháng 3.
Hết thời hạn tạm đình chỉ.
Đơn vị đăng kiểm.
Phải có văn bản đề nghị.
Cho phép tiếp tục.
Hoạt động kiểm định trở lại.
Gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Xem xét quyết định.
Bên cạnh đó.
Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cũng yêu cầu.
Phòng kiểm định xe cơ giới.
Có trách nhiệm quản lý.
Giám sát trong thời gian.
Đơn vị đăng kiểm xe cơ giới 99.
Tạm đình chỉ.
Hoạt động kiểm định.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Huy.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Đông Thị.
Xã Hà Vinh.
Huyện Hà Trung.
Tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức.
Cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m62.
Và có sẹo chấm cách 2 cm.
Trên đuôi lông mày trái.
Còn liên quan đến tội.
Sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Hạnh Minh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Hộ khẩu thường trú.
Tại 19 trên 67.
Nguyễn Văn Cử.
Phường Ngọc Lâm.
Quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội.
Hộ khẩu thường trú.
Tại 26 trên 92.
Phường Ngọc Lâm.
Quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an